Theo bản tin dịch COVID-19 vào tối ngày 22 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết, trong 24 giờ qua đã thực hiện 181.660 xét nghiệm cho 720.341 lượt người.
Trong đó thì trong ngày có 7.580 bệnh nhân được chữa khỏi.
Việt Nam ghi nhận thêm 11.214 ca mắc COVID-19, có 6 ca nhập cảnh và 11.208 ca được ghi nhận ở trong nước.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương đã chiếm đến 7.988 ca.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 348.059 ca nhiễm.
Bộ Y tế cũng cho biết đã phê duyệt sử dụng thêm vaccine COVID-19 Pfizer BioNTech do Mỹ sản xuất.
Với quy cách đóng gói là 25 lọ trên một khay, 6 liều một lọ.
Cũng trong ngày hôm nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã gửi công điện tới 4 tỉnh thành phố.
Bao gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Cùng với các cơ quan có liên quan về việc tăng cường giãn cách xã hội và các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Thủ tướng yêu cầu các bí thư thành ủy, tỉnh ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo và tổ chức thực hiện triệt để, nghiêm ngặt, quyết liệt, hiệu quả.
Tăng cường giãn cách xã hội và các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Bảo đảm đạt mục tiêu ngăn chặn kiểm soát dịch bệnh, đưa dịch vụ y tế đến gần nhất với người dân.
Để người dân được tiếp nhận một cách nhanh nhất mọi lúc mọi nơi.
Phân loại F ngay tại xã phường thị trấn để bảo đảm hỗ trợ chăm sóc, quản lý phù hợp, hiệu quả.
Bố trí sẵn sàng nhân lực, phương tiện để kịp thời tiếp nhận, sơ cứu, cấp cứu, chuyển bệnh nhân.
Có diễn biến nặng lên tuyến điều trị tại các tuyến trên.
Thần tốc xét nghiệm diện rộng, riêng thành phố Hồ Chí Minh xét nghiệm toàn thành phố trong thời gian giãn cách xã hội.
Để phát hiện sớm nhất các trường hợp F, kịp thời ngăn chặn sự lây lan.
Ưu tiên cao nhất đó là phân bố vaccine cho thành phố Hồ Chí Minh và tổ chức thực hiện chiến dịch tiêm vaccine miễn phí.
Kịp thời, an toàn, hiệu quả theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đặc biệt lấy xã phường thị trấn là pháo đài, người dân là chiến sĩ trong phòng chống dịch.
Để kêu gọi, vận động, giải thích, thuyết phục, hướng dẫn, yêu cầu người dân không ra khỏi nhà, ai ở đâu ở đó.
Cách ly đối với người, nhà, nhà với xã phường với xã phường và người dân là trung tâm phục vụ.
Là chủ thể trong phòng chống dịch.
Sáng nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận có văn bản gửi Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết về việc tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội.
Toàn thành phố Phan Thiết theo nguyên tắc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Để thực hiện mục tiêu sớm bóc tách F kịp thời ra khỏi cộng đồng, khống chế xử lý dứt điểm dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe của nhân dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận thống nhất tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội toàn thành phố Phan Thiết đến hết ngày 31 tháng 8 theo chỉ thị số 16.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết tiếp tục huy động.
Sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân, thực hiện đồng bộ, quyết liệt và hiệu quả hơn các biện pháp phòng chống dịch.
Tăng cường công tác thông tin tuyên truyền, kiểm tra giám sát, không để người dân chủ quan lơ là, tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu.
Các cơ quan đơn vị địa phương trong công tác phòng chống dịch, kiên quyết xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Thưa quý vị, hôm nay Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa gửi công điện đến 4 tỉnh thành bao gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Cùng các cơ quan liên quan về việc tăng cường giãn cách xã hội và các biện pháp phòng chống dịch covid.
Thủ tướng yêu cầu các bí thư thành ủy, tỉnh ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo và tổ chức thực hiện triệt để nghiêm ngặt, quyết liệt hiệu quả tăng cường giãn cách xã hội.
Và các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín, bảo đảm đạt mục tiêu ngăn chặn kiểm soát dịch bệnh, đưa dịch vụ y tế đến gần dân nhất.
Để người dân được tiếp cận nhanh nhất mọi lúc mọi nơi, phân loại F ngay tại xã phường thị trấn để đảm bảo hỗ trợ chăm sóc quản lý phù hợp hiệu quả.
Bố trí sẵn sàng nhân lực phương tiện để kịp thời tiếp nhận sơ cứu cấp cứu chuyển bệnh nhân diễn biến nặng lên điều trị tại các tuyến trên.
Thần tốc xét nghiệm diện rộng, riêng thành phố Hồ Chí Minh xét nghiệm toàn thành phố trong thời gian giãn cách xã hội để phát hiện sớm nhất các trường hợp F0, kịp thời ngăn chặn lây lan.
Ưu tiên cao nhất phân bổ vaccine cho tp hcm và tổ chức thực hiện chiến dịch tiêm vaccine miễn phí kịp thời, an toàn, hiệu quả theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đặc biệt lấy xã phường thị trấn là pháo đài, người dân là chiến sĩ trong phòng chống dịch, để kêu gọi vận động giải thích, thuyết phục hướng dẫn yêu cầu người dân không ra khỏi nhà.
Ai ở đâu ở đó, cách ly người với người, nhà với nhà, xã phường với xã phường. Người dân là trung tâm phục vụ, là chủ thể trong phòng chống dịch.
Chiều nay ngày 22 tháng 8, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã bàn giao hơn 40 cán bộ chiến sĩ từ Hà Nội.
Vào làm nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông và phòng chống dịch bệnh tại các cửa ngõ ra vào tp hcm.
Phát biểu tại buổi lễ giao quân, đồng chí Thượng tá Đinh Thế Anh, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19 tại các tỉnh thành phía Nam, mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông cần xác định tinh thần tiên phong trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Dịch lần này phải là pháo đài vững chắc, thực hiện nghiêm các chỉ thị của Thủ tướng, lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông đã động viên tinh thần đến từng cán bộ tham gia nhiệm vụ lần này.
Mong muốn mỗi người phải hết sức cố gắng giữ gìn sức khỏe, khắc phục khó khăn thiếu thốn về cơ sở vật chất và giữ an toàn cho bản thân.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ để sớm trở về trong chiến thắng.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông cũng lưu ý với cán bộ chiến sĩ trong công tác phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đó là tuyệt đối không được chủ quan lơ là.
Trong công tác phải thực hiện nghiêm hướng dẫn khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Triển khai kế hoạch phối hợp với công an địa phương theo chức năng nhiệm vụ được phân công.
Được biết, 37 cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Giao thông bàn giao cho Công an tp Hcm lần này.
Đều đảm bảo về sức khỏe, được tiêm phòng đủ hai mũi vaccine, xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, đây là hoạt động hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
Chỉ đạo của Chủ tịch nước, Thủ tướng, Quốc hội và Bộ trưởng Bộ Công an.
Về huy động tổng lực phòng chống dịch covid mười chín.
Tiếp theo đợt tăng cường đầu tiên này, Cục Cảnh sát Giao thông sẽ có các đợt tăng cường tiếp theo.
Căn cứ vào chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh đang hoành hành dữ dội tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Các cơ quan chức năng tiếp tục tổ chức cho người dân về quê tránh dịch.
Và để tránh lây lan dịch bệnh cho các địa phương khi có người trở về từ vùng dịch.
Việc tổ chức này phải tuân thủ nghiêm ngặt quy trình của y tế.
Hôm nay 22 tháng 8 tại bến xe miền Tây, hơn 400 người dân Cần Thơ.
Đầu tiên được các cơ quan chức năng thành phố Cần Thơ và thành phố Hồ Chí Minh đưa về quê tránh dịch.
Trên 20 chiếc xe do công ty cổ phần xe khách Phương Trang hỗ trợ.
Đoàn đưa bà con hồi hương được xe của Công an thành phố Cần Thơ làm nhiệm vụ dẫn đường.
và đảm bảo an toàn giao thông cùng các xe cứu thương, xe của đội xét nghiệm.
Và xe tải chở xe gắn máy của người dân về cùng.
Tất cả người dân về quê được xét nghiệm SARS cov 2 miễn phí tại bến xe miền Tây.
Các trường hợp không may xét nghiệm dương tính sẽ phải ở lại để cách ly điều trị theo quy định.
Tính từ cuối tháng 7 đến nay, công ty Phương Trang đã phối hợp đưa hơn 9.000 bà con Bình An.
Về lại quê nhà Phú Yên, Khánh Hòa, Bến Tre, Bình Thuận, Hậu Giang, Đắk Lắk, Kiên Giang, Cà Mau, Đồng Nai và Cần Thơ.
Còn tại Đồng Nai, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng vừa phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Tổ chức đưa 500 người dân Đắk Lắk đang tạm trú tại Đồng Nai về quê để phòng chống dịch Covid 19.
Công tác đảm bảo an toàn phòng chống dịch được thực hiện nghiêm túc.
Lực lượng y tế đã lấy mẫu test nhanh Covid 19, người trong đoàn được khử khuẩn, mặc trang phục bảo hộ.
Theo thống kê, hiện có hơn 1.400 công dân tỉnh Đắk Lắk đang tạm trú tại tỉnh Đồng Nai có nhu cầu cần trở về địa phương.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa quyết định tạm dừng chấp thuận đăng ký mới hoặc bổ sung lao động.
Trong doanh nghiệp ba tại chỗ ở các khu công nghiệp, đồng thời yêu cầu xét nghiệm covid mười chín.
Cho 100% người lao động tại các doanh nghiệp đang hoạt động.
Theo đó, để đảm bảo thực hiện tốt nhất chiến dịch xét nghiệm diện rộng theo kế hoạch của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Khống chế dịch bệnh trước ngày 1 tháng 9, Ban quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai tạm thời dừng.
Xem xét chấp thuận đăng ký mới và bổ sung lao động theo phương án ba tại chỗ ở các doanh nghiệp trong khu công nghiệp.
Sau thời gian 1 tháng 9, khi có chỉ đạo mới từ cơ quan chức năng, ban quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai.
Sẽ có thông báo về việc triển khai phương án nhằm tạo điều kiện cho doanh nghiệp đảm bảo hoạt động sản xuất.
Kinh doanh và phòng chống dịch Covid 19.
Trong đợt dịch Covid-19 lần thứ tư, tỉnh Đồng Nai có hơn 1.100 doanh nghiệp trong các khu công nghiệp đăng ký.
Thực hiện phương án ba tại chỗ và một cung đường hai địa điểm với khoảng 130 lao động.